Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng khác, thưa quý vị, sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc với Công an tỉnh Bình Thuận.
Tại buổi làm việc, Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận đã báo cáo tình hình, kết quả các mặt công tác của Công an tỉnh qua 2 tháng đầu năm 2023.
Và những nhiệm vụ trọng tâm trong tình hình mới. Kết quả nổi bật trong 2 tháng đầu năm 2023 là trên toàn địa bàn.
Tội phạm về trật tự xã hội tiếp tục được kiềm chế, giảm 19 vụ so với cùng kỳ năm 2022.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đã ghi nhận, biểu dương những nỗ lực, cố gắng và kết quả đạt được.
Trong các mặt công tác của Công an tỉnh Bình Thuận trong thời gian qua, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu trong thời gian tới.
Công an tỉnh Bình Thuận cần tập trung triển khai thực hiện có hiệu quả nội dung nhiệm vụ công tác công an.
Trong đó tiếp tục làm tốt công tác tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương, các giải pháp phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phòng chống tội phạm.
Đặc biệt phải tăng cường xây dựng và củng cố phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, quan tâm đến việc đầu tư xây dựng trụ sở.
Nơi làm việc và tăng cường lực lượng cho công an xã chính quy, nhất là ở những địa bàn trọng điểm phức tạp.
Thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tiếp nối truyền thống anh hùng, lực lượng cảnh sát hình sự phải khẳng định vai trò chủ công, phát hiện, điều tra, xử lý tội phạm về trật tự xã hội.
Xây dựng hình ảnh thương hiệu của cảnh sát hình sự Việt Nam, khiến tội phạm khiếp sợ, nhân dân mến yêu và tin tưởng.
Đây là yêu cầu của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại lễ kỷ niệm 50 năm ngày thành lập Cục Cảnh sát Hình sự diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Cùng dự lễ kỷ niệm có Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự qua các thời kỳ.
Trên chặng đường 50 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, từ hơn 20 cán bộ chiến sĩ khi mới thành lập ngày 22 tháng 2 năm 1973 đến nay.
Quân số của Cục Cảnh sát Hình sự đã có gần 400 cán bộ chiến sĩ với 10 phòng nghiệp vụ.
Dù ở bất cứ giai đoạn, hoàn cảnh, nhiệm vụ cách mạng nào, cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Hình sự vẫn luôn luôn nỗ lực.
Đoàn kết, sẵn sàng và hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Tính riêng từ năm 2018 đến năm 2022, số vụ phạm tội về trật tự xã hội và tệ nạn xã hội đã liên tục được kéo giảm.
Năm 2022 giảm 8.877 vụ, bằng 16,7% so với năm 2018. Tỷ lệ điều tra khám phá án hàng năm đều đạt cao.
Ngoài ra, Cục Cảnh sát Hình sự trực tiếp phối hợp chỉ đạo công an các địa phương điều tra các vụ trọng án được dư luận cả nước quan tâm.
Với những đóng góp, sự hy sinh và thành tích, chiến công đạt được, Cục Cảnh sát Hình sự đã được Đảng, Nhà nước tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Nhiều năm liên tục được tặng cờ thi đua của Chính phủ và Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc chúc mừng những thành tích.
Chiến công Cục Cảnh sát Hình sự đã đạt được trong 50 năm qua, đồng thời cho rằng lực lượng cảnh sát hình sự xứng đáng là lực lượng nòng cốt.
Là quả đấm thép trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm, nhấn mạnh đến những khó khăn thách thức trong thời gian tới.
Đặc biệt là sự gia tăng đan xen hoạt động của nhiều loại tội phạm đặt ra nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu lực lượng cảnh sát hình sự cần nhận thức sâu sắc tình hình, tập trung lực lượng triển khai đồng bộ kiên trì các giải pháp.
Nhằm kéo giảm bền vững 5% tội phạm về trật tự xã hội.
Đúng tình hình về tội phạm và tệ nạn xã hội, làm tốt công tác tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ, nhất là tham mưu chiến lược, cơ chế chính sách pháp luật về phòng chống tội phạm, về trật tự xã hội, phát huy vai trò tư lệnh.
Thực hiện công tác hướng dẫn, chỉ đạo, kiểm tra đôn đốc với lĩnh vực được phân công xuyên suốt đến cấp xã.
Khẳng định vai trò chủ công phát hiện, điều tra xử lý tội phạm về trật tự xã hội.
Theo phương châm xử lý một vụ, cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực, tiếp tục xây dựng hình ảnh thương hiệu của lực lượng cảnh sát hình sự Việt Nam.
Khiến tội phạm khiếp sợ.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu Cục Cảnh sát Hình sự quán triệt, triển khai thực hiện hiệu quả nghị quyết 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị với mục tiêu nhiệm vụ giải pháp cụ thể xây dựng lực lượng cảnh sát hình sự từ nay đến năm 2030 vững mạnh, toàn diện cả tổ chức biên chế và trang bị theo hướng tinh, gọn, mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc tin tưởng Cục Cảnh sát Hình sự sẽ phát huy truyền thống anh hùng, sẵn sàng vượt qua mọi khó khăn thách thức, tiếp tục lập nhiều thành tích, chiến công xuất sắc, đóng góp tích cực hiệu quả vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, vì bình yên hạnh phúc của nhân dân, xứng đáng là điểm tựa bình yên của nhân dân. Nhân dịp này, thừa ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.

Thời gian tới, Cục Cảnh sát Giao thông xác định hai chuyên đề công tác trọng tâm, đồng thời là mệnh lệnh chiến đấu của Bộ Công an, đó là xử lý vi phạm về nồng độ cồn và chấn chỉnh việc chấp hành các quy định của pháp luật về giao thông.
Trong đó, đối với chuyên đề xử lý vi phạm nồng độ cồn, yêu cầu các địa phương phải thực hiện thường xuyên, quyết liệt, không có ngoại lệ, kiên quyết hình thành thói quen, văn hóa, đã uống rượu bia không lái xe trong nhân dân.